Chúng ta cùng nhìn lại những điểm nhấn của đoàn thể thao Việt Nam tại ngày thi đấu chính thức thứ 5 Đại hội Thể thao ASEAN 2019.
Hôm nay cũng là một ngày vui của đoàn thể thao Việt Nam khi mà chúng ta đã giải tỏa được cơn khát vàng bằng chiến thắng đầy bất ngờ của bộ môn rolling.
Ở chung kết môn rolling đội nội dung thuyền 4 nữ, 4 tay chèo của Việt Nam gồm Tạ Thanh Huyền, Lương Thị Thảo, Hồ Thị Ly và Phạm Thị Thảo.
Đã thi đấu xuất sắc về đích với thành tích 7 phút 01 giây 11 để mang về tấm huy chương vàng đầu tiên cho đoàn thể thao Việt Nam tại ASIAD 2000.
Như vậy là vào lúc này trên bảng tổng sắp, đoàn thể thao của Việt Nam đã vươn lên vị trí thứ 14.
Ba đoàn dẫn đầu vẫn thuộc về các nước Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc.